Tỉnh Thanh Hóa có tổng lượng mưa hơn 400 mm. Sáng ngày 3 tháng 8 đã xảy ra lũ quét qua cụm bản Sa Ná, xã Na Mèo, làm xô đổ, cuốn trôi 31 ngôi nhà, 5 người bị thương, một người chết và 9 người mất tích.
Quan Sơn vượt qua lũ dữ là nội dung chính của bài viết trên báo Nhân dân.
Sáng ngày 6 tháng 8, khoảng 200 người gồm các lực lượng bộ đội, công an, bộ đội biên phòng tiếp tục giúp người dân cụm bản Sa Ná tháo dỡ, di chuyển cấu kiện nhà sàn, các nông cụ, đồ gia dụng và tích cực tìm kiếm những nạn nhân mất tích.
Trong mưa lũ, lực lượng y tế cũng đã đồng hành cùng với lực lượng cứu hộ cứu nạn, tích cực sơ cứu, chăm sóc sức khỏe cho người bị thương do nhà bị sập, lũ cuốn.
Cấp ủy chính quyền, người dân địa phương, cộng đồng xã hội đang chung tay góp sức giúp nhân dân vùng lũ khắc phục hậu quả, sớm ổn định cuộc sống.
Báo Thanh niên số ra ngày hôm nay nêu thông tin học sinh lớp 1 tử vong vì bị bỏ quên trên xe đưa đón.
Tối ngày 6 tháng 8, bác ruột của nạn nhân.
Tại quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội cho biết, gần 7 giờ sáng cùng ngày, cháu của anh, 6 tuổi, được xe của trường phổ thông liên cấp quốc tế Gateway đến đón đi học.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày, gia đình nhận được tin báo từ nhà trường, cháu bị để quên trên xe, đến khi phát hiện thì đã tử vong.
Tối ngày 6 tháng 8, phía đại diện nhà trường đã làm việc với phụ huynh học sinh ngay tại Bệnh viện E Hà Nội.
Biên bản nêu rõ, trong buổi học, giáo viên đã phát hiện học sinh vắng mặt trong lúc điểm danh và có báo tới hệ thống quản trị nhà trường.
Phía lái xe cũng xác nhận học sinh này đã bị bỏ quên trên xe đưa đón.
Sau một thời gian tạm lắng, dư luận lại dấy lên câu hỏi làm sao hạn chế được tình trạng chặt chém khách du lịch.
Mới đây, một vị khách Nhật Bản bị một người đạp xe xích lô móc túi, đúng theo cả nghĩa đen lẫn nghĩa bóng.
9 triệu đồng cho một cuốc xe xích lô chỉ 1,5 km ngay giữa trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Liên quan đến vấn đề này, báo Lao động có bài viết.
Tình trạng chặt chém du khách nước ngoài, xử nghiêm để bảo vệ hình ảnh du lịch Việt.
Nhiều ý kiến cho rằng chỉ một số vụ việc điển hình mới được xử lý, còn nhiều vụ tương tự du khách chẳng biết làm thế nào.
Chính quyền nên công bố rộng rãi tổng đài liên hệ khi có sự cố cho du khách trên các phương tiện truyền thông.
Và kiên quyết phạt thật nặng các cá nhân tổ chức có hành vi lừa đảo du khách.
Đây không phải là vấn đề tiền bạc mà là thể diện quốc gia, và việc thành lập lực lượng cảnh sát du lịch là cấp thiết.
Nếu không, tình trạng này.
Vẫn còn tiếp diễn.
Báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay phản ánh tình trạng mê tín dị đoan tràn lan mạng xã hội.
Rất nhiều tài khoản cá nhân trên Facebook hiện nay tự xưng mình là các cô đồng, cậu đồng, người được chọn.
Thường xuyên mở các buổi phát trực tiếp để bói toán cho mọi người.
Điều đáng nói là những trang Facebook này có đến hàng trăm nghìn người theo dõi.
Bên cạnh các trang do các cá nhân lập ra thì còn có các hội nhóm với lượng thành viên lên đến hàng nghìn.
Thậm chí là.
Hàng trăm nghìn người cùng nhau chia sẻ những chuyện tâm linh.
Không chỉ Facebook, có cả một số kênh YouTube cũng thường xuyên đăng tải các video về việc giải bùa, chụp ngải.
Những kênh này có hàng trăm người đăng ký, mỗi video đăng tải có hơn triệu người xem.
Liên quan đến việc quản lý hành nghề y dược tư nhân, báo Hà Nội mới đưa ra cảnh báo đừng để mất bò mới lo làm chuồng.
Không thể phủ nhận hệ thống y dược tư nhân ngày càng góp phần tích cực.
Chia sẻ gánh nặng với y.
Công lập trong công tác chăm sóc bảo vệ sức khỏe bệnh nhân.
Tuy nhiên, hiện có không ít cơ sở y tế, y dược tư nhân hoạt động quá phạm vi cho phép.
Hành nghề chui cộng với những khoảng trống trong công tác quản lý gây ra những hậu quả đáng tiếc cho người bệnh.
Siết chặt quản lý, đưa hệ thống y dược tư nhân hoạt động theo đúng quỹ đạo.
Là việc làm cấp bách hiện nay, tránh để xảy ra tình trạng mất bò mới lo làm chuồng.
Tính đến nay thì các công ty xuất khẩu lao động Việt Nam.
Đã đưa hơn 200.000 thực tập sinh sang Nhật Bản làm việc.
Vượt qua cả Trung Quốc để trở thành nước dẫn đầu về số lượng lao động đang làm việc ở Nhật.
Đây là thông tin trên báo Diễn đàn Doanh nghiệp.
Tại thời điểm hiện tại thì ước tính toàn nước Nhật thiếu hơn 586.400 lao động.
Theo dự báo, trong vòng 5 năm tới, Nhật Bản sẽ tiếp nhận tối đa 345.500 người.
Và làm việc trong 14 ngành nghề do tình trạng thiếu hụt lao động tại các doanh nghiệp của Nhật Bản.
Ngày càng trầm trọng.
Ở những vùng nông thôn do các vấn đề về chính sách nhập cư.
Đây là cơ hội cho lao động Việt Nam.
Tuy nhiên, điểm yếu của lao động Việt Nam so với các nước trong khu vực như Thái Lan.
Malaysia vẫn còn nằm ở yếu tố ngôn ngữ.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.